Khoảng 20 h 50 phút ngày 1 tháng 7, nhà máy giấy Yên Bình thuộc công ty cổ phần nông lâm sản thực phẩm Yên Bái tổ chức thi công cống thoát nước từ nhà máy ra sông Hồng.
Khi đang thi công đào thì bờ kè đất của ông Nguyễn Đình Đông, thôn Bình Sơn bị đổ, vùi lấp vào công nhân, khiến một người chết và một người bị thương.
Nạn nhân tử vong là anh Trần Văn Công và người bị thương là anh Đỗ Hải Nam, sinh năm 1980, cùng trú tại xã Phú Thịnh, huyện Yên Bình.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, Công an tp Yên Bái tổ chức lực lượng phối hợp với các đơn vị có liên quan thực hiện cứu hộ cứu nạn các nạn nhân.
Thực hiện khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, tổ chức điều tra và xác minh.
Nguyên nhân ban đầu sơ bộ xác định do quá trình đào rãnh đặt cống đã đào sâu và gần chân kè đất của hộ dân gây sụt lún, đổ bờ kè dẫn đến tai nạn.
Hiện vụ việc đang được công an thành phố Yên Bái tiếp tục xác minh và làm rõ.